Luật căn cước sửa đổi được kỳ vọng đổi mới công tác quản lý dân cư, bảo đảm tốt hơn nữa quyền con người, quyền công dân.
Đà Nẵng sẽ thu hồi nhà ở xã hội nếu kê khai không trung thực.
Thưa quý vị, sau 2 ngày xét xử, phiên tòa xét xử cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung và 14 bị cáo.
Trong vụ nâng khống giá cây xanh tại Hà Nội kết thúc phần tranh luận.
Trước khi nghị án, hội đồng xét xử đã cho các bị cáo được nói lời sau cùng.
Phần lớn các bị cáo đều bày tỏ sự cảm ơn đối với hội đồng xét xử đã điều hành phiên tòa một cách công tâm, khách quan.
Cân nhắc các tình tiết giảm nhẹ của các bị cáo để đưa ra mức án đề nghị.
Các bị cáo cũng bày tỏ sự.
Ăn năn hối hận, mong hội đồng xét xử cho được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội mong muốn hội đồng xét xử ghi nhận công sức của các cán bộ nhân viên công ty cây xanh.
Do suốt 3 năm thực hiện dự án, các cán bộ nhân viên tại đây đã thức đêm trồng cây để đảm bảo an toàn giao thông.
Tránh bụi bặm ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân.
Do vậy, bên cạnh việc xin giảm án cho mình, bị cáo Trung cũng mong hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo khác.
Đặc biệt là các bị cáo thuộc công ty công viên cây xanh.
Chiều ngày 28 tháng 8, hội đồng xét xử sẽ tuyên án.
Ngăn cản thi công cầu kênh 12 ở huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Một nhóm người đã có hành vi chống đối đơn vị thi công và lực lượng chức năng.
Công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự hai đối tượng để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào sáng ngày 22 tháng 8 tại công trường thi công cầu kênh 12 tuyến Bắc Cây Dương.
Thuộc ấp Bình Quới, xã Bình Phú, huyện Châu Phú. Gia đình bà Đỗ Thị Phượng gồm Lê Thị Phân là con bà Phượng.
Cùng những người trong gia đình đã dùng nước sôi rẻ tẩm xăng, đốt và ném vào các công nhân thi công.
Công an xã Bình Phú phối hợp với đoàn thể địa phương đã mời những người liên quan về trụ sở làm việc.
Tuy nhiên các đối tượng vẫn tiếp tục tấn công cán bộ công an.
Công an xã Bình Phú đã tiến hành khống chế đưa những người liên quan về trụ sở để làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ ngày 26 tháng 8, tổ công tác thuộc đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 2.
Trong lúc làm nhiệm vụ tại trạm thu phí km 104 cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn thì phát hiện một.
Mô tô phân khối lớn lưu thông trái phép vào đường cao tốc, tổ công tác đã chặn dừng nhóm mô tô để xử lý vi phạm. Tuy nhiên, một số xe đã không chấp hành, liều lĩnh tăng ga bỏ chạy về hướng Lạng Sơn.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, Thiếu tá Vũ Thanh Tùng, cán bộ của tổ cảnh sát giao thông đã bị một thanh niên sinh năm 2000.
Trú tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội điều khiển xe mô tô gây thương tích. Đối tượng đã bị tổ công tác khống chế ngay sau đó.
Đến 14 h 30 phút cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông đã tạm giữ hơn.
Xe mô tô phân khối lớn và đang tiếp tục phối hợp cùng với công an Bắc Giang, Bắc Ninh, Lạng Sơn truy tìm những đối tượng còn lại.
Thời gian vừa qua, các đối tượng là thanh thiếu niên vi phạm pháp luật trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên có diễn biến phức tạp.
Các đối tượng chủ yếu bỏ học sớm và thiếu sự quản lý của gia đình. Ghi nhận sau của nhóm phóng viên về tình trạng này.
Điều khiển xe mô tô lạng lách, đi bằng một bánh, bốc đầu xe, gây mất an ninh trật tự, nguy hiểm.
Người tham gia giao thông. Đối tượng này ngay sau đó bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Lương khởi tố về tội gây rối trật tự công cộng.
Còn đây là nhóm đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đại Từ khởi tố về tội cướp tài sản.
Sau khi gây ra hành vi dùng hung khí chặt biển số xe máy và lấy đi biển số của người tham gia giao thông để khoe khoang lên mạng xã hội.
Lúc đấy mấy anh em cháu ngồi ngoài đấy chơi thì gọi nhau ra đấy bảo đi chơi.
Thì xuống đến đấy thì mấy anh em tập trung bảo thôi thì con xe kia chặt cái biển.
Mấy anh em vào chặt. Thì lúc đấy là không được thì bọn cháu đuổi từ dưới Cát Lê lên trên Đại Từ.
Thì cháu xuống cháu chặt biển.
Đó là hai vụ phạm pháp hình sự xảy ra trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên liên quan đến đối tượng trong lứa tuổi thanh thiếu niên.
Trong hai năm 2021 và 2022, lực lượng công an đã phát hiện, điều tra xử lý gần 140 vụ vi phạm pháp luật do đối tượng dưới 18 tuổi gây ra.
Lứa tuổi vị thành niên thì thông thường là dao động từ 14 đến dưới 18 tuổi là về cơ bản.
Và cái thời gian để thực hiện cái hành vi phạm tội này thì thông thường là nó sẽ vào cái giờ buổi tối và ban đêm.
Đặc biệt là tội phạm về đường phố, ví dụ như sử dụng hung khí, vũ khí nguy hiểm, mâu thuẫn trên các trang mạng xã hội.
Sau đó hẹn để thanh toán để giải quyết cái mâu thuẫn này nhau là dẫn đến cái tình trạng mà mất an ninh trật tự ở địa phương.
Qua các vụ việc cho thấy phần lớn các đối tượng thiếu kỹ năng sống, thích thể hiện bản thân và rất dễ bị kích động.
Cùng với đó là sự phát triển của mạng xã hội khiến các em dễ dàng tiếp cận những nội dung không lành mạnh, kích động bạo lực.
Từ đó dần hình thành nhận thức, suy nghĩ lệch lạc, tiêu cực, dẫn đến các hành vi vi phạm như trộm cắp tài sản, cố ý gây thương tích, vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Qua đây thì chúng tôi cũng cảnh báo tới các bạn trẻ.
Đừng vì cái sự thiếu hiểu biết mà dẫn đến cái hành vi phạm tội, thậm chí là phạm tội rất nghiêm trọng.
Với hành vi phạm tội của các đối tượng này có thể bị phạt tù từ 7 đến 15 năm tù.
Để phòng ngừa ngăn chặn tình trạng trẻ hóa tội phạm cần sự chung tay vào cuộc tích cực của cả xã hội.
Trong đó có vai trò quan trọng của các cấp các ngành, mỗi gia đình, nhà trường.
Trong công tác tuyên truyền, định hướng tư tưởng, quản lý, giáo dục thanh thiếu niên, học sinh.
Tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Hội Phụ nữ Công an tỉnh Cà Mau phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã Quách Phẩm Bắc, huyện Đầm Dơi.
Tổ chức lễ khánh thành và đưa vào sử dụng cầu giao thông nông thôn Kênh Lung, Bến Đào thuộc ấp Bến Đào, xã Quách Phẩm Bắc.
Sau hơn một tháng thi công, cầu được hoàn thành với thiết kế bê tông cốt thép dài 30 m, rộng 2 m với tổng kinh phí xây dựng 114 triệu đồng.
Do Hội Phụ nữ Công an tỉnh Cà Mau vận động Ban Từ thiện xã hội Phật giáo tỉnh Cà Mau tài trợ 89 triệu đồng.
Phần còn lại do Ủy ban Nhân dân xã Quách Phẩm Bắc đối ứng xây dựng.
Việc khánh thành và đưa vào sử dụng cầu sẽ nối liền mạng lưới giao thông hai bờ kênh Bến Bào.
Giúp cho người dân trao đổi mua bán được thuận lợi, góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Dịp này, Hội Phụ nữ Công an tỉnh Cà Mau và các nhà tài trợ cũng đã tặng 30 phần quà gồm cặp, vở cho các em học sinh nghèo có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Tây Ninh vừa tổ chức chương trình học bổng cho em vì tương lai đất nước cho 28 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Tây Ninh.
Tại chương trình, 28 suất học bổng mỗi suất trị giá 4 triệu đồng đã được trao tặng cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Chương trình học bổng cho em vì tương lai đất nước là một trong những hoạt động thường niên của Ban Thường vụ Đoàn Thanh niên Công an tỉnh.
Đây là hoạt động nhằm chung tay giúp đỡ, tiếp thêm sức mạnh cho các em học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn.
Tạo điều kiện để các em tự tin, yên tâm, phấn khởi tới trường học tập, thể hiện trách nhiệm của xã hội đối với thế hệ tương lai của đất nước.
Đây là một hoạt động có ý nghĩa giáo dục và nhân văn sâu sắc.